Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ án vận chuyển mua bán trái phép chân ma túy.
Bắt giữ một đối tượng và thu lượng lớn ma túy.
Cụ thể là tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B 00163 chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Lực lượng chức năng bắt quả tang Tòng Văn Dính, chú tại tỉnh Điện Biên.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 3 bánh heroin và 3 túi ni lông.
Bên trong có chứa 3 kg ma túy đá.
Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính.
Đang trên đường đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.